Một vụ hỏa hoạn xảy ra vào dạng sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã thiêu rụi nhà xưởng của một công ty kinh doanh nội thất.
Và ảnh hưởng đến nhiều căn hộ xung quanh.
Rất may là vụ việc không có thương vong về người.
Thông tin ban đầu hơn 4 giờ sáng, người dân sống trên đường Đông Khương Thuận 2, quận 12.
Hốt hoảng phát hiện khói lửa bùng lên dữ dội từ khu vực phía sau một công ty chuyên trang trí nội thất cao cấp.
Lửa gặp vật liệu dễ cháy bùng lên uy hiếp một căn nhà hai tầng và tiệm thuốc tây liền kề.
Khiến cả khu dân cư náo loạn, di dời đồ đạc tháo chạy.
Người dân đã truy hô, huy động bình chữa cháy mini hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp thuộc công an quận 12 khẩn trương có mặt.
Ít phút sau đám cháy bị khống chế.
Hỏa hoạn gây ảnh hưởng ít nhất đến hai ngôi nhà lân cận, thiêu rụi gần như toàn bộ diện tích phía sau của công ty nội thất.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại cụ thể đang được điều tra.